Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự Huỳnh Phước Minh.
Sinh năm 1994, trú tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 3, đội cảnh sát điều tra về ma túy công an thành phố Rạch Giá.
Phối hợp với công an phường Vĩnh Lạc đã tiến hành bắt quả tang Huỳnh Phước Minh.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một phòng trọ trên đường Nguyễn Trung Trực, phường Vĩnh Lạc.
Tăng vật thu giữ gồm một bịch ma túy đá, một khẩu súng và 6 viên đạn bằng kim loại.
Tại cơ quan công an, Minh thừa nhận bản thân có hai tiền án về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa mới ra tù.
Bịch ma túy đá mà công an bắt giữ là do Minh mua của một người đàn ông với giá 1.500.000 đồng về để sử dụng.
Còn khẩu súng và 6 viên đạn là của người đàn ông bán ma túy gửi cho Minh cất giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Ngọc Thùy, chú tại xã Hòa Thành, Phùng Phi Long, chú tại xã Trảng Bàng và Lê Hoàng Sơn Anh, chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào đêm ngày 15 tháng 3 tại khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Gò Dầu đã bắt quả tang Thùy cất giấu ba bịch ma túy.
Khám xét nơi ở của Thùy, lực lượng chức năng phát hiện Long và Anh có hành vi tàng trữ chất ma túy, thu giữ thêm một bịch ma túy.
Qua kiểm tra chất gây nghiện, nhóm của Thùy có kết quả dương tính với ma túy.
Tổng tăng vật thu giữ gồm gần 300 gram methamphetamine và một xe máy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận Thùy và Long sống chung như vợ chồng.
Cả hai thiết lập đường dây mua bán vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Tây Ninh tiêu thụ.
Các đối tượng mua ma túy từ Sơn và Anh, sau đó mang về bán lại.
Liên quan đến vụ hỗn chiến ở Hóc Môn khiến hai người thương vong.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam 12 người để điều tra về hành vi giết người, cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào hơn giờ ngày 18 tháng 3, xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Hai nhóm thanh niên đi trên nhiều xe máy cầm theo hung khí xảy ra xô xát trên đường Trần Văn Mười.
Xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Vụ việc trên đã khiến một người bị thương và một người chết.
Bước đầu, người tử vong được xác định là nam thanh niên 24 tuổi trú tại huyện Hóc Môn.
Nhận được tin báo, công an huyện Hóc Môn phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Và các đơn vị chức năng khám nghiệm hiện trường, trích xuất dữ liệu camera an ninh.
Cũng như lấy lời khai của những người liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hải Dương có sự gia tăng các vụ việc vi phạm pháp luật.
Mà đối tượng thực hiện là thanh thiếu niên.
Trong đó một số vụ có sự tham gia của hàng chục đối tượng với tính chất liều lĩnh, manh động, gây bức xúc trong nhân dân.
Để hạn chế các vụ việc tương tự, nếu gia đình và chính quyền địa phương có vai trò quan trọng trong việc giáo dục phòng ngừa.
Thì sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng công an chính là sự răn đe quyết liệt dành cho những người trẻ có ý định phạm tội.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Cẩm Giang phát hiện, khởi tố, điều tra và xử lý 4 vụ việc liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Vi phạm pháp luật. Đáng chú ý có vụ 6 đối tượng chưa đủ 18 tuổi thực hiện vụ cướp tài sản với tính chất liều lĩnh manh động.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ 20 phút ngày 12 tháng 1, các đối tượng Đào Duy Long, Trần Quang Thắng, Nguyễn Phụ Dũng, Phạm Huy Hoàng.
Cùng sinh năm 2004 và Lưu Bá Dương, Nguyễn Minh Hiếu cùng sinh năm 2006, tất cả đều ở huyện Cẩm Giàng.
Sử dụng hung khí là gậy gỗ, gậy kim loại tấn công cướp tài sản của người đi đường.
Đây là vụ việc nghiêm trọng gây lo lắng cho những công nhân trong khu công nghiệp khi đi làm ca đêm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giàng chúng tôi thấy rằng là có cái sự tính chất gia tăng.
Của cái việc người chưa thành niên vi phạm pháp luật và phạm tội trên địa bàn.
Đây cũng là một vấn đề mà cũng cơ quan cảnh sát điều tra chúng tôi đánh giá là cũng cần phải hết sức là lưu tâm.
Và nó xuất phát từ nhiều nguyên nhân, trong đó có những nguyên nhân từ xã hội, từ gia đình.
Tại thành phố Hải Dương, gần đây trên nhiều tuyến đường xuất hiện một số nhóm thanh niên.
Mang theo hung khí tự chế, chạy xe tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây sự với người đi đường.
Và các nhóm thanh niên khác.
Không những vậy, trên địa bàn thành phố còn xuất hiện cả những nhóm thanh niên từ địa phương khác.
Cũng tụ tập gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng sẵn sàng sử dụng hung khí mang theo hoặc gạch đá, chai thủy tinh ở ven đường.
Đuổi đánh nhau gây thương tích.
Mới đây, Công an thành phố Hải Dương bắt giữ và khởi tố điều tra hơn 30 đối tượng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Hầu hết các đối tượng trong vụ án này đều là người chưa thành niên.
Trong 6 bị can đã bị bắt tạm giam có hai đối tượng dưới 18 tuổi giữ vai trò chủ mưu.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Hải Dương khởi tố hai vụ án với gần 40 đối tượng vị thành niên.
Một số vụ việc khác đang tiếp tục được xác minh làm rõ.
Thông qua các vụ việc này thì chúng tôi cũng cảnh báo đến người dân.
Và gia đình quản lý chặt chẽ các cháu hơn nữa, nhất là các cái thời gian buổi tối.
Để các cháu không ra đường tụ tập thành các ổ nhóm làm mất an ninh trật tự.
Không chỉ ở huyện Cẩm Giang và thành phố Hải Dương mà tại các địa phương khác.
Cũng liên tiếp xảy ra những vụ việc vi phạm pháp luật do người vị thành niên gây ra.
Đây là những hình ảnh do camera ghi lại cảnh hai đối tượng Vũ Anh Tuấn và Vũ Đặng Quốc Việt.
Đều mới 17 tuổi, cùng ở thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Thực hiện hành vi cướp giật trên địa bàn thị xã Kinh Môn vào ngày 21 tháng 3 vừa qua.
Hậu quả làm nạn nhân bị thương tích nặng.
Ngay sau đó hai đối tượng này cũng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Thực trạng người vị thành niên vi phạm pháp luật, nhất là pháp luật hình sự.
Có chiều hướng gia tăng và để ngăn chặn tình trạng này không chỉ là trách nhiệm.
Của lực lượng công an mà đòi hỏi sự giáo dục quản lý chặt chẽ ngay từ gia đình.
Cùng với sự vào cuộc mạnh mẽ của chính quyền địa phương và các đoàn thể.
Một vụ cháy xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Tại trung tâm thương mại Cái Dầu thuộc ấp Bình Hòa, thị trấn Cái Dầu.
Huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã thiêu dụi khoảng 40 kiosk, gây thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, người dân nghe thấy có tiếng nổ lớn.
kèm theo cháy tại shop Dũng Ly nên đã chi hô cho mọi người đến dập lửa.
Và gọi điện báo cho lực lượng công an đến chữa cháy.
Sau khi tiếp nhận tin báo.
Công an huyện Châu Phú cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh và các huyện lân cận có mặt kịp thời khống chế đám cháy.
Sau nhiều giờ tích cực chữa cháy cho đến khoảng 4 giờ cùng ngày.
Đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã thiêu dụi 40 kiosk, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Và rất may là không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được công an huyện Châu Phú phối hợp.
Cùng lực lượng chức năng khẩn trương xác minh làm rõ.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Xảy ra tại Hải Dương và các tỉnh liên quan tới việc công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục.
Và Hợp tác Quốc tế VICHD có địa chỉ tại 92 Lạc Long Quân.
Phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương tổ chức cho công dân Việt Nam.
Xuất khẩu lao động sang Canada trái phép bằng hình thức sử dụng thị thực giả.
Quá trình điều tra xác định đối tượng liên quan có nhân thân lai.
Lịch như sau: họ và tên Đỗ Khánh Vân, giới tính nữ.
Sinh ngày 1 tháng 12 năm 1985, quê quán xã Giao Thịnh, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Số chứng minh nhân dân 16253869, hộ khẩu thường trú số 12/155 Lê Hồng Phong.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Để phục vụ công tác điều tra, kịp thời phát hiện ngăn chặn tội phạm.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo đến các đơn vị địa phương biết và phối hợp.
Nếu phát hiện thông tin về Đỗ Khánh Vân.
Liên hệ theo số điện thoại 069 234 2431 hoặc số điện thoại.
Gặp điều tra viên Nguyễn Mạnh Hùng để phối hợp giải quyết.
Qua công tác vận động, ngày hôm qua, đối tượng Nguyễn Hoàng Giao trú tại thành phố Con Tum.
Tỉnh Con Tum đã ra đầu thú về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào đêm 24 tháng 3 tại phường Thống Nhất, thành phố Con Tum.
Theo thông tin ban đầu, đêm 24 tháng 3.
Giao cùng hai đối tượng là Trần Võ Bảo Ngọc và Trần Cao Hơn.
Cùng chú tại thành phố Con Tum tổ chức ăn nhậu.
Nhớ lại mâu thuẫn cũ với anh Nguyễn Duy Quang, chú cùng xã.
Nên Giao đã điện thoại và hẹn anh Quang nói chuyện.
Ngay khi gặp Quang, Giao đã dùng súng bắn một phát khiến nạn nhân bị thương tích.
Sau khi gây ra vụ việc, cả ba đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, Ngọc và Khơn đã bị công an bắt giữ vào trưa ngày 25 tháng 3.
Liên quan đến vụ công ty Alibaba lừa đảo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất cáo trạng.
Truy tố bị can Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc điều hành công ty địa ốc Alibaba.
Và 21 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó thì có hai bị can Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện.
Giữ 49,5% cổ phần công ty và Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện.
Còn bị truy tố thêm tội rửa tiền.
Riêng bị can Huỳnh Thị Kim Thắng chỉ bị truy tố về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng truy tố, lợi dụng sự thiếu hiểu biết về pháp luật.
Của nhiều người dân trong việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba.
Giao cho những người thân trong gia đình hoặc thân tín của Luyện.
Làm người đại diện theo pháp luật.
Sau đó tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp.
Để có tiền mua đất, công ty Alibaba và các công ty cùng hệ thống.
Đã tự lập dự án dân cư, phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin.
Không có thật như đây là các dự án có tính pháp lý đầy đủ.
Tự đặt tên các dự án để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền.
Dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh xác định.
Nguyễn Thái Luyện và đồng phạm đã thực hiện hành vi phạm tội lừa đảo.
Chiếm đoạt hơn 2.264 tỷ đồng của hơn 4.300 khách hàng.
Đáng chú ý, đối với vụ án địa ốc Alibaba.
Cơ quan chức năng đã kê biên 652 thửa đất, khoảng 4 triệu m.
Tổng trị giá hơn 1.536 tỷ đồng.
Như vậy, toàn bộ tài sản bị kê biên phong tỏa trong vụ án.
Ước tính trên 2.300 tỷ đồng.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chuyển cáo trạng.
Và toàn bộ hồ sơ vụ án cho Tòa án Nhân dân tp hcm.
Để sớm đưa ra xét xử.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Dầu.
Tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Ngọc Thùy, chú tại xã Hòa Thành.
Phùng Phi Long chú tại thị xã Trảng Bàng.
Và Lê Hoàng Sơn Anh, trú tại tp Hồ Chí Minh.
Đêm 15 tháng 3 tại khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Gò Dầu.
Bắt quả tang Thùy cất giấu ba bịch ma túy.
Khám xét nơi ở của Thùy, lực lượng chức năng phát hiện Long và Anh.
Có hành vi tàng trữ ma túy, thu giữ thêm một bịch ma túy.
Qua kiểm tra chất gây nghiện, nhóm Thùy có kết quả dương tính với ma túy.
Tổng tăng vật thu giữ gồm gần 300 gram methamphetamine và một xe máy.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận Thùy và Long sống chung như vợ chồng.
Cả hai thiết lập đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về Tây Ninh tiêu thụ, bọn chúng mua ma túy từ Sơn Anh.
Sau đó mang về bán lại.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn thành phố Hải Phòng liên tiếp xảy ra các vụ gây rối trật tự công cộng.
Do các nhóm đối tượng thanh thiếu niên gây ra.
Để góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an các quận huyện đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai nhiều biện pháp tăng cường đấu tranh có hiệu quả với các nhóm đối tượng.
Qua đó góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tối ngày 5 tháng 3 năm 2000.
Công an quận Lê Trân nhận được tin báo có khoảng 40 đối tượng điều khiển 20 xe máy.
Dùng giáo chổi, dao, kiếm, chai thủy tinh đuổi đánh nhau chạy dọc trên tuyến đường Hồ Sen.
Cầu Rào 2 đến trung tâm thương mại Aeon Mall, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Tiếp đó, vào khoảng giờ 5 phút ngày 6 tháng 3.
Công an phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Phát hiện tại khu vực ngã tư An Dương có khoảng 30 đối tượng điều khiển hơn 15 xe máy.
Sử dụng giáo, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau.
Công an phường Trần Nguyên Hãn đã nổ súng cảnh cáo để ngăn chặn hành vi vi phạm.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an quận Lê Trân đã nhanh chóng xác định và liên tiếp khởi tố hai vụ án.
Tạm giữ hình sự 23 đối tượng trong hai vụ việc trên về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận do xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Nên tối và đêm năm tháng 3 đã tụ tập chuẩn bị dao kiếm.
Tuyếp sắt, sử dụng xe máy qua nhiều tuyến phố tìm nhóm đối tượng kia để trả thù.

Có phóng với ba chia với chai. Nhóm Văn Đồng đáp chai thì nhóm cháu đáp lại.
Các đối tượng thanh thiếu niên đa phần đều có độ tuổi từ 15 đến 22, thường.
Tham gia vào các hội nhóm trên các nền tảng xã hội và đều hết sức manh động.
Các đối tượng thường tụ tập từ 15 đến 30 người, sử dụng dao kiếm, giáo tre có gắn dao.
Đi qua nhiều tuyến phố gây mất an toàn giao thông.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
các đối tượng thành thiếu niên đa phần đều có độ tuổi từ mười năm đến hai mươi
thường tham gia vào các hội nhóm đa phần đều có độ tuổi từ mười năm đến ba mươi người sử dụng rào kiếm rào tre có gán rào đi qua nhiều tuyến phố gây mất an ninh trật tự
Hiện các vụ việc đang được công an quận Lê Trân tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Theo đó, các đối tượng sử dụng hung khí, phương tiện có hành vi gây dối trật tự công cộng có thể bị xử phạt từ 2 đến 7 năm tù.
Đây sẽ là bài học và cũng là lời cảnh tỉnh đến những nhóm thanh thiếu niên vẫn còn đang tiếp tục tụ tập gây rối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị 13, trú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, ngày mười tháng 3, Ba đến chợ Kinh Tư thuộc xã Điền Hải, huyện Đông Hải để mua đồ.
Ba đã áp sát một người phụ nữ và lấy trộm số tiền gần 1 triệu đồng.
Khi phát hiện bị người lạ móc túi, người phụ nữ nhanh chóng chi hô và cùng người dân địa phương truy đuổi bắt được Ba giao cho cơ quan công an.
Được biết với thủ đoạn này, Ba đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ Y tế vừa có văn bản mới nhất hướng dẫn người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine Pfizer hoặc Moderna có thể tiêm liều nhắc lại bằng vaccine AstraZeneca.
Trong văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur, Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng về tiêm liều nhắc lại vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế hướng dẫn người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine mRNA, vaccine do Pfizer hoặc Moderna sản xuất có thể tiêm liều nhắc lại bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất. Thời gian tiêm tối thiểu là 3 tháng sau khi.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19, đảm bảo an toàn, hiệu quả, khoa học. Kính chào quý vị và các.

xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín đảm bảo an toàn hiệu quả khoa học